Chiều 4 tháng 9 tại trụ sở Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ubnd quận Sơn Trà đã tổ chức công bố khen thưởng đột xuất cho cá nhân, tập thể.
Trong giải cứu nhóm du khách đi lạc tại bán đảo Sơn Trà.
Theo đó, anh Long Khải trú tại tỉnh Quảng Trị, người bị tử vong khi ứng cứu các nạn nhân.
Được quận Sơn Trà truy tặng giấy khen và 2 triệu đồng.
Anh Mai Xuân Vinh, người cùng anh Khải ứng cứu, cũng được tặng giấy khen và thưởng 2 triệu đồng.
Ba tập thể gồm đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an phường Thọ Quang.
Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 được tặng giấy khen và thưởng 10 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, bốn du khách đi du lịch khi tham quan tại bán đảo Sơn Trà đã bị lạc.
Và đến ngày 28 tháng 8, lực lượng cứu hộ đã cứu được cả 4 người thoát khỏi khu vực nguy hiểm.